Khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bạch Mai cho biết hiện đang điều trị cho bệnh nhân bị suy tim, suy thận nặng, phải lọc máu liên tục.
Nguyên nhân được xác định là do bệnh nhân đã tự ý dùng thuốc điều trị tiểu đường mua trên mạng internet.
Đáng chú ý là chỉ mới cách đây không lâu, cơ quan chức năng đã phát hiện và tiêu hủy số lượng lớn loại thuốc tương tự.
Sau khi có hàng chục bệnh nhân bị tổn thương vì sử dụng loại thuốc này, trong đó có người đã tử vong.
Theo thông tin từ Bệnh viện Bạch Mai, trong số các bệnh nhân nhập viện vì tự ý sử dụng thuốc không rõ nguồn gốc.
để điều trị tiểu đường thì đã có đến 2 người tử vong.
Và đây là những viên thuốc với nhiều màu sắc khác nhau được bệnh nhân đưa cho bác sĩ.
Trong thành phần của thuốc có chứa phenformin, hoạt chất gây nhiều biến chứng, rối loạn chuyển hóa cơ khi sử dụng.
Phenformin đã bị cấm lưu hành từ rất lâu.
Loại thuốc này đã từng bị cơ quan chức năng thu giữ và tiêu hủy số lượng lớn tại Cần Thơ cách đây chỉ mới vài tháng.
Sau khi hàng loạt bệnh nhân bị tổn thương nặng vì sử dụng. Cũng nói với người này kia đừng uống, ba thuốc xanh đỏ vàng á. Rồi đó mình cũng không biết, mình tính là vô nó hay á. Uống nó vào như.
Ngưng tim ngưng thở và chết. Người ta vẫn cứ nghĩ rằng thuốc nam thì không độc bằng thuốc tây.
Tuy nhiên, muốn để nghiên cứu một cái thành phần nào của thuốc nam có hiệu quả đối với đái tháo đường hay không.
Thì bắt buộc các nhà khoa học phải qua các cái nghiên cứu trên thực tế.
Tức là trên động vật, rồi trên người và trên hàng chục nghìn người và theo dõi một cái thời gian rất lâu.
Thì mới biết được rằng là liệu thuốc ý có đáp ứng với người bệnh hay không.
Cục Quản lý Y Dược học Cổ truyền Bộ Y tế.
Cũng đã có công văn yêu cầu các cơ sở kinh doanh, các cơ sở khám chữa bệnh.
Tạm dừng sử dụng và thu hồi loại thuốc này, đồng thời tiến hành kiểm tra chất lượng.
Xác định nguồn gốc xuất xứ của loại thuốc nói trên.
Xử lý nghiêm các cơ sở kinh doanh, sản xuất thuốc không đạt chất lượng.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, báo cáo về cục trước ngày 10 tháng 11 năm 2000.
Cảnh báo người dân tuyệt đối không mua, không tự ý sử dụng thuốc để điều trị bệnh.
Khi có bệnh thì nên đi thăm khám và điều trị tại các cơ sở y tế uy tín.